Ngành nông nghiệp đang đối mặt với những thách thức vô cùng lớn khi lần đầu tiên rơi vào tăng trưởng âm trong suốt hàng chục năm liền tăng trưởng dương.
Vì vậy, việc tập trung các giải pháp để tạo đà tăng trưởng cho nông nghiệp là nhiệm vụ cấp thiết hiện nay của toàn ngành.
Đây là nội dung chính được các đại biểu tập trung thảo luận tại hội nghị sơ kết 6 tháng Ban chỉ đạo thị trường và giao ban xuất khẩu các ngành hàng nông sản tại Hà Nội.
Theo báo cáo của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, tổng sản phẩm nông lâm thủy sản trong 6 tháng đầu năm 2016 giảm 0,18%, giảm mạnh nhất là lĩnh vực trồng trọt lên tới 3% do giảm cả về diện tích và sản lượng.
Nguyên nhân của sự sụt giảm này được cho là do các hiện tượng thời tiết và thiên tai như hạn hán, xâm nhập mặn.
Tuy nhiên, theo phân tích của các đại biểu tại hội nghị, việc ngành nông nghiệp tăng trưởng âm đang chỉ ra những bất cập nội tại của nông nghiệp nước ta.
Đó là sự manh mún, hiệu quả thấp, tăng trưởng thiếu bền vững, phụ thuộc quá nhiều vào thiên nhiên.
Vì vậy, từ nay đến cuối năm, cùng với việc tập trung cho sản xuất, việc thúc đẩy xuất khẩu nông lâm thủy sản cần được chú trọng hơn.
Và muốn làm được điều này thì các vấn đề vướng mắc của từng ngành hàng cần sớm được tháo gỡ.
Qua phân tích của các thị trường cho thấy, 6 tháng đầu năm, một số thị trường nhập khẩu nông sản truyền thống của Việt Nam như Trung Quốc, Nhật, EU đều có dấu hiệu sụt giảm.
Các mặt hàng chính như gạo, sắn và chăn nuôi xuất khẩu sang Trung Quốc giảm mạnh, riêng sắn giảm đến 86% thị phần.
Đối với thị trường Nhật, EU và Đài Loan, yêu cầu về chất lượng và vệ sinh an toàn thực phẩm đòi hỏi ngày càng cao nên sức ép cạnh tranh lớn hơn.
Các đại biểu cũng đưa ra những thách thức của nông sản khi Việt Nam tham gia TPP và các mối đe dọa từ việc doanh nghiệp nước ngoài lợi dụng việc này để xuất khẩu hàng hóa vào các nước trong TPP thông qua Việt Nam.
Từ việc phân tích các nguyên nhân, nhận định xu hướng thị trường, các đại biểu đã đưa ra các giải pháp.
Trong đó cần kiểm soát chặt chẽ vấn đề an toàn vệ sinh thực phẩm.
Từng bước nâng cao chất lượng các mặt hàng nông lâm thủy sản, đẩy mạnh quảng bá, xúc tiến thương mại và mở rộng xuất khẩu sang các thị trường mới.